Hôm nay ngày 29 tháng 5, tiếp tục kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14, các đại biểu Quốc hội sẽ thảo luận về dự án luật an ninh mạng và thảo luận tại tổ về một số dự án luật quan trọng.
Cụ thể, buổi sáng, Quốc hội nghe tờ trình của Chính phủ và báo cáo thẩm tra của Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật giáo dục.
Ngay sau đó, Quốc hội sẽ nghe chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Võ Trọng Việt trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật an ninh mạng và thảo luận ở hội trường một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật này.
Tại phiên thảo luận, các cơ quan liên quan sẽ làm rõ vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Buổi chiều, Quốc hội thảo luận ở tổ về dự án luật Cảnh sát biển Việt Nam và dự án luật đặc xá sửa đổi.